Và linh hoạt của bộ máy, điều đó không định lượng được, cũng không định giá được. Cái nền quản trị quốc gia thích ứng nhanh hơn. Vai trò cầm quyền của Đảng do đó cũng tinh hoa hơn.
Thời điểm chín muồi, các chỉ thị, nghị quyết được xây dựng, ban hành và quy định tinh gọn bộ máy.
Phải là hành động quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Không cơ quan tổ chức nào được nằm ngoài.
Không ai vì quyền lợi của cơ quan tổ chức hay cá nhân mình.
Mà làm hỏng đại cuộc.
Nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 mà trọng tâm là nghị quyết số 18.
Một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Triển khai vào cuộc sống gần 3 năm qua đã thu được kết quả to lớn.
Nhiệm kỳ Đại hội Đảng 12 đang dần khép lại.
Chuẩn bị chuyển sang một nhiệm kỳ mới.
Với những đòi hỏi, yêu cầu phát triển cao hơn, lớn hơn.
Tinh gọn bộ máy của hệ thống chính trị.
Cần tiếp tục được triển khai như thế nào?
Trong giai đoạn mới, để góp phần tiếp tục đổi mới hoàn thiện thể chế.
Phát triển trong nhiệm kỳ Đại hội Đảng lần thứ 13.